Trong tối ngày 24 tháng 2 tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Bunyang Volachit đã chủ trì.
Chiêu đãi trọng thể chào mừng Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Sang thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Trong lời chúc tại chiêu đãi, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit đánh giá cao Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chọn Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào là điểm đến nước ngoài đầu tiên của mình.
Sau khi được bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Điều này đã khẳng định truyền thống hữu nghị vĩ đại và tính sinh động đoàn kết đặc biệt giữa hai đảng.
Hai nhà nước và nhân dân hai nước Lào Việt Nam, Việt Nam Lào.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chân thành cảm ơn.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit đã mời đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam sang thăm hữu nghị.
Chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã dành cho đoàn sự đón tiếp trọng thị, nồng nhiệt.
Tràn đầy tình hữu nghị anh em thân thiết.
Hai nhà lãnh đạo cùng đại biểu cấp cao hai đảng, hai nước xúc động tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Chủ tịch Cây Sỏn Phong Vi Hẳn và Chủ tịch Su Phan Nu Vông kính yêu.
Cùng các đồng chí lãnh đạo tiền bối, lão thành cách mạng, các anh hùng liệt sĩ của hai dân tộc Việt Lào.
Đã chọn đời cống hiến, hy sinh vì nền độc lập tự do của dân tộc, vì hạnh phúc của nhân dân mỗi nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào khẳng định sẽ tiếp tục hợp tác cùng các đồng chí Việt Nam anh em.
Tăng cường và vun đắp truyền thống đoàn kết đặc biệt, hợp tác toàn diện Lào Việt Nam, Việt Nam Lào.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Nguyện sẽ làm hết sức mình cùng với Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
Mãi mãi bảo vệ, giữ gìn và vun đắp cho mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào không ngừng phát triển.